Trong năm 2020, người lao động cả nước sẽ được nghỉ tổng cộng 14 ngày vào các dịp lễ, Tết.
Số ngày nghỉ chính lễ Tết, ngày nghỉ cuối tuần liền kề và nghỉ bù trong các dịp lễ Tết.
2020, gồm một ngày nghỉ dịp Tết Dương lịch, 7 ngày Tết Nguyên đán, một ngày dịp giỗ Tổ Hùng Vương.
Bốn ngày dịp chiến thắng 30 tháng 4 và Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và một ngày nghỉ dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sắp tới Tết Dương lịch 2020 rơi vào giữa tuần thứ tư nên cán bộ công chức, viên chức và người lao động sẽ nghỉ một ngày, không được nghỉ bù.
Còn Tết Nguyên đán, cán bộ công chức viên chức và người lao động được nghỉ 7 ngày từ thứ năm ngày 23 tháng 1 năm 2020.
Đến hết thứ Tư ngày 29 tháng 1 năm 2020, tức từ ngày 29 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến hết mùng 5 tháng Giêng năm Canh Tý.